Ngày 11 tháng 10, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật.
Và tổng kết quyết định số 409 ngày 4 tháng 12 năm 2012 của Thủ tướng Chính phủ.
Và triển khai chương trình hành động thực hiện kết luận số 04 ngày 19 tháng 4 năm 2011 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Xác định công tác tuyên truyền phổ biến, giáo dục pháp luật là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Để xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều hoạt động nhằm nâng cao nhận thức cho người dân về pháp luật.
Đặc biệt là trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các địa phương đã xây dựng các câu lạc bộ pháp luật, câu lạc bộ trợ giúp pháp lý, tổ chức ngày pháp luật.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật tới những địa bàn vùng sâu vùng xa.
Các khu công nghiệp và những địa bàn nổi cộm về an ninh trật tự.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng và chính quyền.
Đối với công tác phổ biến và giáo dục pháp luật.